Phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2018 đã khai mạc với chủ đề về xây dựng pháp luật.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Ngay khi bước vào cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định quyền Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cho Thiếu tướng Nguyễn Mạnh Hùng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng chúc đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng biểu dương và đánh giá cao các hoạt động của các bộ ngành, đặc biệt là Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong tháng 7 đã làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa đối với người có công trong các cuộc kháng chiến bảo vệ đất nước.
Hôm nay, Chính phủ dành một ngày để trao đổi về thể chế chính sách, bao gồm 4 luật và 2 nghị định.
Thủ tướng lưu ý xem xét sửa luật đầu tư công trong phiên họp này nếu hoàn thiện được văn bản.
Đây là luật quan trọng ảnh hưởng đến điều hành của chính phủ, đang vướng mắc rất lớn.
Cái sự thẩm định thẩm tra của hai cơ quan Bộ Tư pháp và Chính phủ được.
Thì các đồng chí cố gắng đưa ra để mà sớm trình cho Thường vụ Quốc hội và Quốc hội trong cái phiên họp sớm nhất.
Ngày mai, Chính phủ sẽ họp về tình hình kinh tế xã hội tháng 7, 7 tháng đầu năm 2018 và định hướng thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu cần phải thảo luận kỹ hơn để có những đối sách trong thời điểm hiện nay.
Sáng mai đồng chí Bộ trưởng Bộ Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Cũng sẽ trình bày cái tình hình kinh tế xã hội, đặc biệt các bộ ngành.
Sẽ trực tiếp có ý kiến về vấn đề kinh tế xã hội của đất.
Chúng ta cũng phân tích cái mặt thành công, những cái mặt lưu ý trong bối cảnh quốc tế và trong nước.
Chúng ta không được chủ quan cái việc triển khai kế hoạch năm 2020.
Trong cái thời điểm mà thiên tai lũ lụt trên toàn cầu.
Nhất khu vực châu Á cũng như nước ta đang diễn ra rất là nặng nề.
Thủ tướng yêu cầu cần thảo luận làm rõ hơn các vấn đề về văn hóa xã hội.
Vấn đề bảo vệ môi trường, giải quyết khiếu nại tố cáo, phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, quốc phòng an ninh, đối ngoại, chính trị để chính phủ có nghị quyết sát hơn.
Để làm tiền đề cho tháng 8, tháng 9 trước khi thực hiện quý 4.